Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp xã giao Chánh án Tòa án tối cao Singapore sang thăm Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội chào mừng đoàn Tòa án tối cao Singapore do Ngài Chánh án Sundaresh Menon dẫn đầu sang thăm Việt Nam.
Cho rằng chuyến thăm Việt Nam lần này của ngài cũng như việc Tòa án tối cao hai nước ký kết biên bản ghi nhớ.
Về việc trao đổi thông tin giữa hai tòa án có ý nghĩa vô cùng quan trọng trong việc thắt chặt.
Và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai quốc gia.
Chánh án Tòa án tối cao Singapore cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đón tiếp.
Khẳng định mối quan hệ hai nước đang phát triển tốt đẹp trên nhiều lĩnh vực.
Đặc biệt, tòa án hai nước Việt Nam và Singapore đã có sự phối hợp chặt chẽ và thường xuyên.
Ngày mai, tòa án hai nước sẽ ký biên bản ghi nhớ về việc trao đổi thông tin.
Đây là cam kết giữa hai nước nói chung và ngành tòa án nói riêng trong bối cảnh quốc tế đang có những tranh chấp gia tăng.